Tại Quảng Trị, do ảnh hưởng của không khí lạnh và gió mùa hoạt động mạnh nên trong những ngày vừa qua, trên địa bàn tỉnh có mưa to đến rất to.
Đặc biệt trong đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay, nước đầu nguồn đổ về nhanh đã gây ra tình trạng ngập úng cục bộ, khiến nhiều xã bị cô lập.
Hơn 2.000 ngôi nhà của người dân cũng bị ngập sâu trong nước.
Tại huyện Cam Lộ, từ 5 giờ đến 7 giờ sáng ngày 1 tháng 11, nước dâng cao bất ngờ đã gây ngập tại 4 xã Cam Thành, Cam Tuyền, Cam Hiếu, Cam Thủy và thị trấn Cam Lộ.
Nhiều nơi ngập sâu từ 2 đến hơn 3 mét. Do nước ở thượng nguồn đổ về bất ngờ, chảy xiết, nhiều hộ dân không kịp sơ tán đồ đạc và di chuyển đến nơi cao.
Nên vật dụng sinh hoạt và lương thực dự trữ của người dân đều bị hư hỏng. Hàng trăm hecta hoa màu và hầu hết các diện tích lúa cũng bị ngập úng.
Nước lụt từ khi lên từ khi 5 giờ sáng, nhưng mà từ khi bắt đầu 8, 9 giờ nước lên rất nhanh, nước lên nhanh mức độ bà con chúng tôi là nhiều nhà là không chạy kịp đồ đoàn.
Hầu như năm nào mà nước lên to, mưa to là chúng tôi đây là khu vực bờ sông Hiếu này là cũng bị.
Cái 7 giờ sáng chứ là chung cơm được chứ cả ba nhà chưa ướt bếp ướt núc hết, hao hại gà vịt, lúa thóc nói chung là ướt hết.
Áo quần đồ đạc trong nhà ướt hết, dọn không kịp, nước tốc độ quá nhanh, chứ giờ bây giờ là có nhà lên 4 mét, có nhà lên gần 5 mét rồi.
Nói chung là bàn thờ ông cố cha ông chứ ướt hết rồi, tủ bàn ghế chứ ướt tan hết rồi, nước cáu nước bạc mà đã vô là bọn tôi vứt hết.
Tại địa bàn huyện Cam Lộ cũng ghi nhận được một số người dân mất tích do lũ cuốn trôi.
Nước lũ lên nhanh đã khiến hơn 2.000 nhà dân trên địa bàn tỉnh Quảng Trị bị ngập.
Ở những vùng bị cô lập, chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng quân sự của huyện, tỉnh, sư đoàn 960.
Sử dụng cano để phân phát thực phẩm, nước uống và sơ tán người dân tại những nơi ngập sâu đến nơi tránh lũ an toàn.
Và từ nay đến chiều đấy, theo tinh thần là dự báo khí tượng thủy văn thông báo thì trời sẽ tiếp tục mưa và có thể nước tiếp tục dâng lên.
Cho nên lực lượng của chúng tôi là 100% quân số tiếp tục ứng trực và có cái sự hỗ trợ trực tiếp của cái lực lượng là cứu hộ cứu nạn của PC.
66 rồi PC67 và các cái phương tiện huy động toàn bộ của công an tỉnh và công an huyện để tiếp tục giúp đỡ nhân dân để khắc phục cái hậu quả lũ lụt đợt này.
Theo báo cáo của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, mực nước tại các hồ chứa lên cao, nhiều hồ đã chạm ngưỡng thiết kế.
Sở đã có phương án thông báo xả lũ để bảo đảm an toàn công trình và vùng hạ lưu.
Đến thời điểm này, mực nước trên các sông của tỉnh Quảng Trị vẫn đang lên nhanh.
Tỉnh Quảng Trị đang tích cực triển khai các biện pháp đối phó và khắc phục hậu quả của mưa lũ gây ra.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị và huyện Cam Lộ cũng tổ chức các đoàn đến các địa phương bị ngập lụt, động viên, thăm hỏi người dân vượt qua khó khăn trước mắt, khắc phục thiệt hại, sớm ổn định đời sống và sản xuất.